là ngõ neo của ngõ neo là cái nơi giao kết giữa đại học và xã hội

như vậy thì cái định hướng có thể nói là cái định hướng phát triển của đại học quốc gia

Với sự phát triển của khu công nghệ phần mềm là rất phù hợp và phục vụ trực tiếp vào thực hiện cái mục tiêu phát triển khu đất cũng như là phát triển khu đô thị thông minh.
Với vị trí là một trong ba mỏ neo quan trọng.
Cùng với khu đô thị mới là Thủ Thiêm và khu công nghệ cao quận 9 của khu đô thị sáng tạo phía Đông.
Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh chủ trương đến năm 2020 sẽ xây dựng khu công nghệ phần mềm.
Trở thành hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo.
ITP sẽ là nơi trí tuệ được ươm mầm, nơi mà những startup tăng trưởng nhanh được gây dựng.
Và là nơi mà những sản phẩm công nghệ cao được.
Đời, vươn tầm quốc tế. Chúng ta có thể tìm thấy ở đây sức mạnh của hệ thống giáo dục và ươm tạo.
Của sự cống hiến, tận tụy và tin tưởng.
Ước mơ về một hệ sinh thái khởi nghiệp của ITP, của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Và của công viên phần mềm Quang Trung đang được định hình rõ ràng ở cửa ngõ phía đông Thành phố Hồ Chí Minh.
Hình thành các chuỗi giá trị gia tăng.
Từ khâu nghiên cứu khoa học, nghiên cứu ứng dụng.
Thiết kế sản phẩm, sản xuất sản phẩm phụ trợ, sản xuất sản phẩm công nghiệp công nghệ cao.
Nông nghiệp công nghệ cao, tiêu thụ sản phẩm và cung ứng dịch vụ.
Khu đô thị sáng tạo Hướng Đông sẽ trở thành lõi trung tâm kinh tế sầm uất.
Giáo dục khoa học sáng tạo mở, phát triển bậc nhất Việt Nam và Đông Nam Á.
Đô thị sáng tạo mở ở Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phát triển theo mô hình hoàn toàn mở, đúng nghĩa về tư duy và mô hình thử nghiệm.
Khi triển khai, chú trọng các chức năng giáo dục, nghiên cứu, kinh tế, quốc tế.
Là khu vực đào tạo chấn hưng nền giáo dục trong tất cả các lĩnh vực tiên phong.
Về khoa học kỹ thuật, kinh tế, y tế được phát triển song song với quá trình nghiên cứu trình độ cao.
Tiếp đó sẽ là khu vực nghiên cứu khoa học kỹ thuật chuyên sâu theo chiến lược đặc biệt của Chính phủ và Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ có những trung tâm nghiên cứu mô hình thử nghiệm tiến bộ khoa học công nghệ về trí tuệ nhân tạo, siêu thông minh.
Và những mô hình thương mại kinh tế mới mang tính toàn cầu.
Đại hội Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10 đã xác định 7 chương trình đột phá.
Tuy nhiên, sau một thời gian triển khai, thành phố nhận thấy những chương trình này chưa đủ.
Và bổ sung đề án xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh.
Đề án được thành phố triển khai vào năm 2017 với 4 mục tiêu chính.
Tăng trưởng kinh tế, phát triển bền vững, tạo môi trường sống tốt cho người dân thành phố.
Và người dân được nhận chất lượng phục vụ tốt nhất từ chính quyền thành phố.
Người dân tham gia giám sát các thiết chế xã hội và hoạt động của chính quyền.
Sau khi thực hiện đề án Thành phố Hồ Chí Minh thông minh được một năm, thành phố lại điều chỉnh và thay đổi.
Có mục tiêu mới để triển khai giai đoạn 5 năm tiếp theo.
Đó là xây dựng đô thị sáng tạo.
Khi triển khai đô thị thông minh, cần có hạt nhân bên trong thành phố.
Và hạt nhân đó là điểm khởi đầu cho việc triển khai cách mạng công nghiệp 4.
Ở thành phố Hồ Chí Minh. Truyền thống năng động, sáng tạo và cách mạng.
Cách mạng là dám làm, dám chịu trách nhiệm, dám đổi mới, dám cả hy sinh.
Năng động sáng tạo là không bó tay trước khó khăn, tìm ra lối đi.
Cái đó vẫn còn nguyên giá trị.
Mà đó tôi mừng lắm, tôi rất là mừng.
Mà cái đó đôi khi mình có hàng ngày mình không có biết nó quý được.
Nhưng mà nhìn lại khẳng định là vô cùng quý giá.
Truyền thống năng động sáng tạo và truyền thống cách mạng.
Cái năng lực về nghiên cứu ứng dụng khoa học công nghệ.
Đó là tài nguyên.
Cơ sở 80 đại học cao đẳng, hàng chục viện nghiên cứu đây.
Đó là cái tài nguyên mà chúng ta có được.
Phải phát huy cái này.
Đôi khi không chú ý đầy đủ cái này.
Đôi khi mình nói về đất, mình nói về tiền, mình nói về người.
Nhưng mà cái năng lực nghiên cứu và ứng dụng khoa học công nghệ là một tài nguyên phải tích lũy.
Thì chúng ta có tích lũy.
Thành phố Hồ Chí Minh và khu đô thị sáng tạo sẽ có những tiêu chí cụ thể.
Để tạo ra nguồn nhân lực đáp ứng ngay các ngành nghề có lợi thế cạnh tranh.
Đúng thế mạnh của thành phố.
Trong thời gian tới, thành phố đưa nội dung đô thị sáng tạo.
Vào chương trình nghiên cứu giảng dạy ở các bậc trung học phổ thông.
Cơ sở các dự án nghiên cứu khoa học, tổ chức triển khai ý tưởng quy hoạch khu vực phía đông thành phố.
Để lập bản thiết kế mới, kết hợp triển khai 4 trung tâm, xây dựng thành phố trở thành đô thị thông minh.
Góp phần tích cực xây dựng đô thị sáng tạo khu đông thành phố.
Tiếp theo chương trình như thường lệ là một công nghệ thông minh.
Xin giới thiệu những công nghệ mới, công nghệ thông minh hướng đến sự tiện ích của người dân và doanh nghiệp.
Mời quý khán giả cùng theo dõi.
Một số nông dân làm ruộng ở huyện Đơn Dương, Lâm Đồng đang xóa mờ dần định kiến rằng nhà nông phải đầu tắt mặt tối.
Khi họ có thể vô tư mặc kệ ruộng vườn đang bơm nước tưới.
Để đi ăn cưới cả buổi, bởi vẫn giám sát và điều khiển mọi việc ở đó nhờ thiết bị cầm tay.
Trước đây chúng tôi canh tác theo kiểu truyền thống thì một người đi tưới thì rất là vất vả.
Trên nhiều khu vực, chúng ta phải đích thân đi mở từng những cái khóa hoặc những khu vực cần phải tưới.
Nhưng bây giờ có công nghệ thông minh như vậy thì chúng tôi một người có thể điều khiển tưới nhiều khu vực khác nhau.
Trên cùng một lúc, nếu như chúng ta được trang bị.
Tiện ích hơn, nhiều hơn. Thì chúng ta có thể một người tưới trên một diện tích rộng được.
Mà không mất nhiều người phải đi điều khiển, chỉ cần một người điều khiển.
Bởi vì có những công nghệ hiện đại điều khiển trên những hệ thống thông minh chẳng hạn như điện thoại thông minh này.
Khi có sóng wifi thì chúng ta có thể điều khiển các thiết bị tưới mà không cần phải đích thân đi.
Mimosa Tech là công ty Việt Nam tiên phong trong ứng.

Chính xác, giải pháp của Mimosa Tech cho phép hệ thống tưới nước được vận hành từ xa.
Dựa vào việc phân tích các dữ liệu về môi trường, loại cây, giai đoạn sinh trưởng của cây.
Người dùng có thể theo dõi các thông số này theo thời gian thực.
Mimosa Tech đáp ứng nhu cầu quản lý trang trại của khách hàng.
Từ nông dân vừa và nhỏ đến các nông trường lớn trên khắp vùng miền cả nước.
Với nhiều loại cây trồng khác nhau, từ cây trồng ngắn ngày như rau, củ đến các loại cây nông công nghiệp lâu năm.
Như tiêu, mắc ca, cây có múi.
Thực tế đã cho thấy rằng các nông hộ cũng phản ánh là họ cảm thấy cái công việc làm nông của mình.
Nó được dễ dàng thoải mái hơn. Đó là do giúp tiết kiệm được công lao động, tiết kiệm được nước tưới.
Tiết kiệm được các nguồn tài nguyên như là năng lượng, điện năng và đồng thời là cây trồng cũng khỏe hơn.
Khó khăn mà Mimosa Tech gặp phải đó là đầu tiên đó là cái sự nghi ngại của mọi người.
Vì đây là những công nghệ rất mới áp dụng vào trong nông nghiệp.
Thì để giải quyết những khó khăn này thì Mimosa Tech đã.
Đội ngũ Mimosa Tech đã cố gắng hết sức để mà chúng tôi luôn luôn cải tiến cái dịch vụ.
Và cải tiến các công nghệ giải pháp và đi đến với người nông dân, đến với khách hàng bằng cái tâm.
Do đó mà giúp cho bà con nông dân thấy rằng đây chính là những công nghệ rất hữu ích.
Và có thể hỗ trợ cho cái canh tác, việc canh tác nông nghiệp của mình.
Thì từ đó giúp chúng tôi dần dần gỡ bỏ được những cái khó khăn ban đầu.
Thoải mái hơn về thời gian, chính xác hơn về quy trình, sản phẩm chất lượng hơn.
Là điều mà nông dân đang kỳ vọng ở nông nghiệp công nghệ cao.
Nơi thiết bị IoT kết nối với các cảm biến đo nhiệt độ, độ ẩm, độ pH, lượng mưa.
Để vận hành hệ thống tưới, làm mát, chiếu sáng, màn chắn phù hợp.
Nếu có yếu tố vượt giới hạn, hệ thống sẽ gửi cảnh báo bằng tin nhắn, email đến người quản lý.
Lịch sử sản xuất như ngày trồng và thu hoạch, hàm lượng, xuất xứ, hạn bảo quản.
Được ghi lại và tự động tạo QR code để phục vụ truy xuất nguồn gốc.
Thưa quý vị, người dân của một thành phố thông minh sẽ được thụ hưởng các tiện ích.
Như năng lượng chi phí thấp, giao thông công cộng tiện lợi, tương tác dễ dàng với chính quyền.
Đó là mục tiêu của đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh giai đoạn.
Tầm nhìn đến năm 2025, hướng đến chủ thể là người dân, một đô thị thông minh vì dân.